Tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước đã tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước về 7 luật đã được Quốc hội khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 10.
Các luật được công bố gồm Luật Biên phòng Việt Nam, Luật cư trú, Luật thỏa thuận quốc tế, Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật xử lý vi phạm hành chính.
Luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật phòng chống nhiễm virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người HIV/AIDS.
Luật bảo vệ môi trường. Đáng chú ý, chương 4 Luật cư trú năm 2020 quy định việc đăng ký quản lý thường trú từ phương thức thủ công bằng sổ giấy sang phương thức quản lý hiện đại bằng công nghệ thông tin.
Thông qua việc sử dụng mã số định danh cá nhân, bỏ các quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú tại thành phố trực thuộc Trung ương.